Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng. Chiều ngày 17 tháng 3, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc 4 tiếp.
Viên hãng Vietnam Airlines bị tạm giữ liên quan đến vụ chuyển hơn 10 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam. Tại cuộc họp báo, lãnh đạo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh thông tin sáng ngày 16 tháng 3, trên chuyến bay VN10 từ Pháp về Thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng hải quan đã sàng lọc, soi chiếu một số vali của đoàn tiếp viên trên chuyến bay thì nghi vấn có chất cấm, kiểm tra 4 vali của các nữ tiếp viên gồm Nguyễn Thanh Thủy, Đặng Phương Vân, Trần Thị Thu Ngân và Võ Tú Quỳnh, phát hiện tang vật gồm 8 kg thuốc lắc và 3 kg ketamin hàng đá được cất giấu tinh vi trong các hộp kem đánh răng. Hiện Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tạm giữ 4 nữ tiếp viên cùng với tang vật để lấy lời khai. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Đen, trú tại huyện Chợ Mới tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 9 tháng 3, Đen cùng với anh ruột là Nguyễn Văn Sơn, Nguyễn Văn Dũng và em rể Trần Duy Thiện tổ chức nhậu tại nhà của anh Sơn.
Tại đây Thiện có mượn anh Đen 300.000 đồng để đánh số lô số đề.
Khi biết Thiện trúng số, Đen đòi lại số tiền Thiện đã mượn thì hai anh em xảy ra cự cãi nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó do bực tức, Thiện đã lấy dao đuổi theo Đen.
Trong lúc giằng co, Đen dùng tay đánh vào đầu Thiện, làm Thiện té ngã.
Nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong trên đường đến bệnh viện.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa triệt phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc dưới hình thức số đề với tổng số tiền được xác định sơ bộ là khoảng 60 tỷ đồng.
Hoạt động trên toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Điều đáng nói là điều hành đường dây đánh bạc quy mô liên tỉnh này đa phần là nữ giới, hoạt động rất tinh vi xảo quyệt.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2022, Phạm Thị Thanh, trú tại quận Hải Châu, có vai trò chủ mưu cầm đầu, đã câu kết với 5 đối tượng khác hình thành đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức số đề.
Vào tối ngày 16 tháng 3, lực lượng công an đã bắt quả tang 6 đối tượng, thu giữ gần 45 triệu đồng.
Ba điện thoại di động, 4 máy tính Casio cùng với nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2022, mỗi ngày thu nhận và chuyển tịch đề từ đại lý khác trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Thông qua tin nhắn điện thoại, các trang mạng xã hội với số tiền đánh bạc từ 200 triệu cho đến 500 triệu đồng, ước tính là khoảng gần 60 tỷ đồng, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
tại cơ quan điều tra các đối tượng khai nhận từ tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai mỗi ngày thu nhận và chuyển tịch đề từ đại lý khác trên địa bàn tp đà nẵng và tỉnh quảng nam

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.